Mưa bão đã gây thiệt hại nặng nề cho ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng nghìn hecta lúa, rừng keo, rau màu và cây ăn quả lâu năm hầu hết bị đổ ngã.
Tổng thiệt hại cho người dân nơi đây là hơn 800 tỷ đồng.
Ngành chức năng, chính quyền và người dân đang nỗ lực khắc phục thiệt hại.
Tái thiết lập sản xuất, tuy nhiên vẫn còn nhiều khó khăn trong quá trình triển khai công tác này.
Sau khi lo việc nhà cửa bị sạt lở cuốn tốc mái.
Thì những ngày qua, bà con trồng rừng sản xuất huyện miền núi Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi trở lại rừng trồng để dọn dẹp sau bão.
Trong tổng số 13.000 ha keo trồng thì có 60% bị ngã đổ, gãy rụi hoàn toàn.
Chủ yếu là rừng keo sản xuất trồng 2 đến 3 năm.
Do chi phí thuê lao động quá cao nên tiền bán keo không đủ để dọn rừng.
Tuy nhiên, bà con nỗ lực tập trung tận thu keo ngã đổ, sẵn sàng bước vào vụ trồng rừng chính trong năm.
Của cây keo của chú là 3 năm tuổi.
Thiệt hại là hư hết một cỡ 150, 4 hectare keo.
Bây giờ nó ngã teo hèo không có thể mà coi như vớt vót được hết.
Bây giờ nó treo hèo để lùm sau này là nó khô làm củi thôi.
Hiện các địa phương đang nỗ lực khôi phục sản xuất nhưng gặp nhiều khó khăn.
Tại các vùng núi, phần lớn người dân thu nhập từ rừng keo 61.000 ha sau vài năm trồng chăm sóc.
Đối với khu vực Trung Du, Đồng Bằng, hơn 700 hecta vườn cây ăn trái.
Lâu năm là nguồn thu lớn từ lĩnh vực nông nghiệp.
Vì vậy, việc khôi phục phải kéo dài từ 2 đến 5 năm. Mà bữa nay chẳng những tôi mà tất cả bà con hư hại, mà tôi là hư hại nhiều nhất ở đây, cái vùng này là trong cái xã là tôi hư hại nhất vì cái vườn tôi trồng cây ăn quả rất nhiều. Bây giờ thiệt hại này tôi không biết nó so lên trời lòm mà coi như.
Vụ sản xuất đông xuân 2020-2021, Quảng Ngãi gieo xạ khoảng 38.000 ha lúa và hàng nghìn hecta rau màu.
Nên nhu cầu hạt giống phục vụ sản xuất khá lớn.
Vì vậy, ngoài những chính sách vay vốn hỗ trợ tái sản xuất nông nghiệp.
Các địa phương vùng tâm lũ tiếp tục hỗ trợ nông dân giống cây trồng, kỹ thuật để nhà nông giảm thiệt hại, sớm tái sản xuất.
Đối với lĩnh vực nông nghiệp, sau mưa bão lớn bắt đầu từ những khó khăn nhất.
Cùng với sự trợ lực từ ngành chức năng, chính quyền địa phương, người dân vùng lũ Quảng Ngãi phục hồi sản xuất, tái thiết cuộc sống mới.